Thoát ly khỏi quê nhà Bản Môn, xã Lộc An, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế từ rất sớm và rất ít khi có dịp về thăm quê.
Nhưng những câu chuyện về tình cảm, thói quen rất đời của nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lý Đức Anh vẫn còn in đậm trong lòng người dân nơi đây.
Trong những ngày này, bằng tất cả sự tiếc thương và kính trọng, người dân ở quê hương lại kể về ông, người con ưu tú của quê nhà.
Những tấm bằng khen huy chương ghi nhận sự đóng góp của nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh với đất nước vẫn hiện hữu trên bốn bức tường trong gian nhà thờ của gia đình đặt tại làng Bản Môn, xã Lộc An, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhưng không nhiều người biết, mỗi lần tranh thủ về quê, ông đã chủ động gạt bỏ tất cả những nghi thức lễ tân để được sống chan hòa trong vòng tay bà con quê nhà.
Mỗi lần Bác về thăm quê hương là một cái việc Bác nhắn nhủ, đó là về Truồi thì phải có ly nước chè Truồi. Đó là.

Trong câu chuyện của Đại tướng Lê Đức Anh với các lãnh đạo địa phương hồi đó vẫn là nỗi trăn trở đau đáu về sự phát triển giúp người dân bớt cảnh cơ hàn.
Cũng vì thế, khi địa phương muốn xây nhà lưu niệm đại tướng mang tên Lê Đức Anh, ông đã thẳng thừng từ chối.
Ông muốn dành sự yêu ái của đất nước, của địa phương này cho người dân quê mình.
Trong cái tình cảm đối với quê hương thì Đại tướng Chủ tịch nước.
Là muốn làm nên là một công trình văn hóa, có chăng thì mang tên của Lê Đức Anh thôi.
Còn là cái sản phẩm của nó là được phục vụ cho người dân, một công trình văn hóa phục vụ cho người dân.
Có lẽ là cái việc thay đổi từ nhà lưu niệm sang nhà văn hóa xét về mặt ngữ nghĩa thì nó không cách biệt đấy.
Nhưng mà xét về cái tấm lòng, cái nhân cách của một cái con người thì phải nói rằng là nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh đã có một cái tầm nhìn.
Vì mọi người, vì tha, chứ không phải làm công trình là làm cho bản thân mình.
Năm 2015, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Lộc lập dự án mở rộng con đường nối từ quốc lộ 1A vào đỉnh Bản Môn.
Khi được tham vấn, một lần nữa Đại tướng Lê Đức Anh đã lưu ý với lãnh đạo huyện chú ý đến đời sống của người dân.
Những cái gì mà làm tới phiền hà dân, bác dặn là các chú đừng nên làm và nên tránh.
Và làm những cái chi mà thuận tiện cho dân.
Thì các chú nên làm.
Đặc biệt là được tỉnh huyện đầu tư làm con đường về mang tên Bác nhưng Bác từ chối không làm.
Vì sợ ảnh hưởng tới dân nhiều quá, gây phiền phức cho dân.
Từ nay, người dân làng Bản Môn sẽ không còn thấy hình ảnh người đại tướng giản dị trở về thăm quê.
Nhưng những câu chuyện về tấm lòng của ông đối với quê nhà sẽ được bà con lưu truyền gìn giữ, kể mãi về sau.